Tương đương gần 450.000 đồng một hộp. Bên cạnh đó, có hiệu thuốc còn phớt lờ những khuyến cáo từ phía bác sĩ khi nói rằng Tamiflu không cần uống theo đơn. Đây nó có phải theo đơn gì không? Không phải theo đơn. Ok. Đa phần những cái trường hợp mà nhiễm cúm đều có thể tự khỏi, và việc điều trị chính ở đây chính là gì? Điều trị các triệu chứng giúp giảm cái tình trạng khó chịu trong giai đoạn mà bị nhiễm cấp tính.
Cũng như là theo dõi và phát hiện những cái dấu hiệu nặng và những trường hợp mà có nguy cơ tiến triển thành nặng hoặc những trường hợp mà nặng thì cần phải nhập viện và các bác sĩ sẽ kê đơn thuốc điều trị.
Để phòng ngừa bệnh cúm, thứ nhất là có mấy cách là bệnh nhân thứ nhất là phải vệ sinh thân thể sạch sẽ, thứ hai là tăng cường sức đề kháng cho cơ thể, thứ ba là bệnh nhân phải thường định kỳ tiêm phòng vaccine phòng cúm.
Đặc biệt khi cái vụ mùa đông xuân thì mình tiêm phòng định kỳ hàng năm đều đặn để dự phòng. Cái nữa là khi bệnh nhân phát hiện có triệu chứng cúm thì là bệnh nhân phải đi khám để khẳng định có cúm và dùng các biện pháp cách ly ngăn ngừa để tránh sự lây lan cho cộng đồng.
Những người xung quanh. Những bệnh nhân mà có cái triệu chứng như là cúm, ví dụ như có sốt, có đau mỏi người, có hắt hơi sổ mũi, có đau họng thì bệnh nhân nên đi khám để khẳng định chắc chắn là mình có bị cúm. Những trường hợp mà bệnh nhân có những cái nguy cơ, ví dụ đối tượng nguy cơ như bệnh nhân có bệnh nền, bệnh nhân lớn tuổi, trẻ em dưới 5 tuổi, 5 đến 8 tuổi, hoặc những bệnh nhân có phụ nữ.